Liên quan đến vụ hơn 1.500 tấn cá bè chết trên sông La Ngà mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Ngày 29 tháng 11, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định phê duyệt kinh phí hơn 12 tỷ đồng.
Hỗ trợ người dân bị thiệt hại do cá chết.
Theo quyết định, Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai phê duyệt kinh phí hỗ trợ hơn 12,3 tỷ đồng.
Cho 129 hộ dân nuôi cá bè trên sông La Ngà thuộc huyện Định Quán bị thiệt hại hơn 1.500 tấn cá chết.
Vào dạng sáng ngày 21 tháng 5, trong đó xã Phú Ngọc 77 hộ, xã La Ngà 52 hộ.
Cũng theo quyết định của Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai, mức hỗ trợ trên căn cứ vào quy định.
Tại Nghị định số 02/2017 của Chính phủ.
Cụ thể, lồng bè nuôi nước ngọt bị thiệt hại trên 70%, hỗ trợ từ 7,1 triệu đồng.
Đến 10 triệu đồng trên một mét khối lồng.
Thiệt hại từ 30 đến 70%, hỗ trợ từ 3 triệu đồng đến 7 triệu đồng một mét khối lồng.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai giao Ủy ban nhân dân huyện Định Quán thực hiện công tác hỗ trợ cho người dân.
Đúng đối tượng và hồ sơ theo quy định.